Tiến trình đàm phán giữa Iran và phương Tây liên quan đến việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Vẫn đang được tiếp tục triển khai, bất chấp thái độ của phía Mỹ.
Tehran và châu Âu được cho là đã tiến hành các cuộc thảo luận nghiêm túc và rõ ràng về thỏa thuận hạt nhân.
Cũng như việc dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt nhằm vào nước Cộng hòa Hồi giáo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Nasser Kanani đã thông báo về kết quả các cuộc hội đàm.
Giữa Thứ trưởng Ngoại giao Iran Bagheri Kani với các quan chức các nước châu Âu.
Cụ thể, hai bên đã thảo luận về những mối quan tâm chung, bao gồm việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt Iran.
Và các cách thức để đạt được điều này.
Ông khẳng định Iran rất nghiêm túc trong việc đạt được những kết quả đàm phán.
Song phần còn lại sẽ phụ thuộc vào quyết tâm của các bên khác, trong đó có Mỹ.
Trong việc từ bỏ các chính sách sai lầm và cách tiếp cận thiếu tính xây dựng.
Ông nhấn mạnh Iran sẽ tiếp tục triển khai hoạt động đối ngoại nhằm đạt được kết quả mong muốn trong thời gian sớm nhất.